Dự báo kim ngạch xuất khẩu rau quả của cả nước ta năm nay sẽ đạt mức 2,5 đến 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Đây có thể là lần đầu tiên kim ngạch xuất khẩu rau quả vượt qua kim ngạch xuất khẩu lúa gạo.
Xuất khẩu rau quả tăng trưởng mạnh là nhờ nhiều thị trường khó tính đã, đang, sẽ tiếp tục mở rộng cho trái cây Việt Nam.
Cụ thể thanh long, chôm chôm, nhãn, vải thiều đã được phép xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Trái vải và xoài của Việt Nam cũng đã thâm nhập vào thị trường Australia.
Dự kiến cuối năm nay, Australia sẽ hoàn tất thủ tục cho phép nhập khẩu thêm thanh long của Việt Nam.
Bên cạnh đó, nhiều loại trái cây của Việt Nam cũng đã thâm nhập được vào Đài Loan, Hàn Quốc, New Zealand.
Hiện các loại rau quả của Việt Nam đã có mặt tại hơn 60 nước và vùng lãnh thổ.
Tính đến hết tháng 8, xuất khẩu rau quả đạt trên 1,5 tỷ đô la Mỹ, tăng mạnh gần 130% so với cùng kỳ năm 2015.
Đây là mức tăng trưởng có giá trị lớn nhất trong tất cả các mặt hàng nông lâm thủy sản xuất khẩu trong 8 tháng qua.